Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã hoàn tất điều tra.
Chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố Nhâm Hoàng Khang.
Sinh năm 1987, trú tại quận Tân Bình về tội cướp đoạt tài sản.
Trước đó, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an nhận được đơn tố cáo Nhâm Hoàng Khan đã đột nhập.
Nắm các dữ liệu bằng chứng của một trang web cờ bạc rồi quay sang đe dọa sẽ tố cáo các sai phạm.
Đến cơ quan chức năng. Khang buộc chủ nhân trang web sai phạm nói trên phải chuyển 500 triệu đồng.
Vào tài khoản của mình. Sau nhiều lần bàn bạc, Khang đồng ý nhận 400 triệu đồng và tiền đã được chuyển.
Từ đơn tố cáo của tội phạm vào tháng 7 năm 2021, Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an xác minh làm rõ nội dung trên.
Sau đó, cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Khang khi đang ở thành phố Cần Thơ.
Sau đó Bộ Công an đã chuyển hồ sơ vụ án cho cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh để điều tra.
Nhâm Hoàng Khang sống và làm việc tại tp hcm, được biết đến là lập trình viên nổi tiếng.
Vào đầu năm 2021, Khang gây chú ý vì liên quan đến việc ồn ào trên mạng xã hội với những tuyên bố.
Lấy được các sao kê tài khoản ngân hàng của các cá nhân, quỹ từ thiện liên quan đến bà Nguyễn Phương Hằng.